Sau vụ phát hiện cơ sở của bà Nguyễn Thị Thanh Loan tại xã Đắc Que, huyện Đắk Rấp, tỉnh Đắk Nông.
Phối trộn phế phẩm cà phê với bột pin. Đến nay, mặc dù lực lượng chức năng chưa phát hiện cơ sở nào tiêu thụ.
Chế biến cà phê bột từ hỗn hợp độc hại này, thế nhưng ngành chế biến rang xay cà phê bột vẫn bị ảnh hưởng nặng nề.
Rộng hơn nữa là ngành cà phê Việt Nam nói chung.
Cơ quan công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố vụ án, bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Thanh Loan.
Chủ cơ sở trộn bột pin vào phế phẩm cà phê và bốn đối tượng liên quan để làm rõ các hành vi vi phạm.
Việc báo chí gọi vụ việc là cà phê pin đã khiến nhiều người tiêu dùng hiểu lầm và gây ảnh hưởng tiêu cực.
Đến ngành rang xay, chế biến cà phê nói riêng và toàn bộ ngành cà phê nói chung.
Và thì hiện nay trên địa bàn cũng có nhiều doanh nghiệp chế biến cà phê.
Đạt chất lượng cao, chẳng hạn như Hương Nguyên ở Chư Jút.
Rồi Đức Lập của Đắc Minh và đặc biệt nhất là công ty An Phong đã tạo ra sản phẩm Dona.
Hoặc là Enjoy của công ty Ba Giang đã là những sản phẩm đạt tiêu chuẩn chất lượng rất tốt.
Cho đáp ứng được nhu cầu của trong nước và xuất khẩu.
Đây là những cái thành quả mà tôi nghĩ rằng cần phát huy.
Triển khai rộng để cho người tiêu dùng sẽ yên tâm.
Vấn đề sử dụng, thưởng thức cái món cà phê yêu thích của mình.
Với những tang vật từ vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông khẳng định hỗn hợp gồm vỏ cà phê.
Cát sỏi và lõi pin không thể tạo thức uống. Do đó, thông tin sản xuất cà phê bột từ hỗn hợp này là.
Không có cơ sở, làm tổn hại nghiêm trọng tới ngành cà phê của Việt Nam. Đắk Nông chưa phát hiện bất.
Kỳ trường hợp nào sử dụng hỗn hợp phế phẩm cà phê, cát sỏi và lõi pin để rang xay cà phê. Và nếu sử.
Dụng hỗn hợp này để làm giả thành cà phê có mùi vị thơm ngon là rất tốn kém. Hiện nay các doanh.
Nghiệp cà phê đang nỗ lực xây dựng mô hình chuỗi sản xuất sạch cho riêng mình, chủ động từ khâu chăm.
Sóc, chế biến cho đến rang xay cà phê. Với cái mong muốn là mang đến cho người dân Việt Nam.
Những cái ly cà phê hảo hạng và được chất lượng nguyên bản nhất thì chúng tôi bắt đầu mở rộng cái ngành sang.
Cà phê rang xay. Thì trong 2 năm vừa qua thì chúng tôi đã triển khai được một số thị trường trong nước.
Ví dụ như là ở Hà Nội có, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng có, các tỉnh thành lớn đều có hết.
Dân số khoảng một tháng chúng tôi khoảng tiêu thụ khoảng 3 đến 5 tấn cà phê rang xay.
Để bảo vệ ngành cà phê của địa phương, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông yêu cầu công an tỉnh và các.
Đơn vị liên quan khẩn trương hoàn tất điều tra, xử lý vụ phế phẩm cà phê trộn bột lõi pin tại cơ.
Sở bà Nguyễn Thị Thanh Loan ở thôn 13, xã Đắc Quê, huyện Đắk Rơ Lấp. Đồng thời đề nghị các cơ quan truyền thông.
Và mạng xã hội cần nhìn nhận vấn đề và thông tin đúng bản chất sự việc, bảo đảm đúng theo các.
Quy định pháp luật, tránh những thiệt hại đáng tiếc cho ngành cà phê.